Sau một tháng được điều trị khỏi COVID-19, chị T 45 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện các nốt sần viêm ngứa ở da đầu, cảm giác ngứa ngáy ngày càng nhiều và khó chịu.
Trước đó, bệnh nhân này có bệnh nền lupus ban đỏ đã điều trị ổn định. Sau 4 tuần điều trị COVID-19, chị khỏi bệnh, xuất viện về nhà.
Gần đây chị phát hiện các nốt sần ngứa ở da đầu, đi khám ghi nhận các mảng da khô, chàm hóa ở tay và chân.
Chị cho biết tình trạng kéo dài gây khó chịu, ngứa ngáy và mất thẩm mỹ. Điều trị tại nhà không đỡ, chị mới đến bệnh viện kiểm tra.
Bác sĩ Lê Thái Vân Thanh, trưởng khoa da liễu thẩm mỹ da, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Đây là một trong hàng chục bệnh nhân đến khám sau khi khỏi COVID-19. Mỗi bệnh nhân có triệu chứng ở nhiều mức độ khác nhau.
Một bệnh nhân nam 17 tuổi phát hiện COVID-19 từ 20 tháng 9, xuất viện ngày 4 tháng 10 cũng gặp tình trạng tương tự.
Anh nổi mẩn đỏ rải rác ở ngực, vai như phát ban từ mùng 9 tháng 11, tức là sau khi khỏi bệnh 5 tuần.
Sau đó các mẩn đỏ lan dần chi chít ở bụng, tay chân, cổ, dưới hàm nhưng không bị ở mặt.
Bệnh nhân khỏe mạnh, không tiền căn viêm da, thương tổn không đau, ngứa ít.
Theo bác sĩ, di chứng hậu COVID-19 có thể xảy ra trên cả F0 khỏe mạnh, không có bệnh nền.
Hay từng mắc bệnh về da trước đó.
Đối với tình trạng này, bác sĩ Thanh nhận định, trong giai đoạn hậu Covid-19.
Nhiều trường hợp bị khởi phát bệnh về da do hệ miễn dịch suy yếu làm tiền đề cho các vi sinh vật dạng ký sinh trùng tạm trú trên da bùng phát.
Tình trạng viêm da đột ngột mà không điều trị đúng cách khiến bệnh kéo dài và trở nặng thành bệnh mãn tính.
Gây mất thẩm mỹ, rối loạn giấc ngủ, ảnh hưởng thể trạng và tâm lý người bệnh.
Do đó, khi xuất hiện các vết mảng chàm hóa hoặc viêm nang lông cần đi bệnh viện.
Chẩn đoán, giảm thiểu triệu chứng và khôi phục hàng rào bảo vệ da. Thường từ 4 đến 8 tuần, bệnh sẽ điều trị ổn định.
Ngoài tình trạng viêm da, nhiều F0 sau khi khỏi bệnh bị tăng cân nhanh, da sạm, khô và đen.
Bác sĩ dẫn chứng trường hợp bệnh nhân nữ 39 tuổi ở Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đến khám vì da khô, sạm trong thời gian ngắn và tăng cân khá nhiều.
Bệnh nhân mắc COVID-19 một tháng trước. Trước.
Khi mắc bệnh, chị nặng 55 kg, xuất viện giảm còn 49 kg, sau xuất viện 30 ngày, chị tăng 10 cân.
Việc tăng cân quá nhanh khiến chị mệt mỏi, chỉ hoạt động nhẹ như rửa bát, lau nhà cũng khiến chị thở dốc.
Bình thường mập mạp, da dẻ hồng hào, nhưng tôi thì trái ngược, ngày càng khô và sạm đen đi, rất ngại.
Chị nói. Theo bác sĩ Thanh, F0 sau khi khỏi bệnh dễ bị tăng cân mất kiểm soát do lúc mắc COVID-19 bệnh nhân mất vị giác, ăn uống kém.
Khi khỏi bệnh.
Thì có vị giác trở lại, cảm nhận được mùi vị nên thấy ăn uống ngon miệng hơn.
Thứ hai, do quan niệm dân gian cần cật lực bồi bổ sau ốm. Cuối cùng là tác dụng phụ của corticoid mà bệnh nhân dùng trong thời gian điều trị COVID-19.
Hệ hô hấp vẫn bị hạn chế do sự xơ hóa của nhu mô phải khi mắc COVID-19.
Việc tăng cân nhanh càng khiến cơ thể thêm mệt mỏi, bác sĩ phân tích.
Ngoài ra, tăng cân dẫn tới béo phì, kéo theo hàng loạt bệnh chuyển hóa như huyết áp, tăng mỡ máu, tim mạch.
Bác sĩ khuyến cáo người dân cần duy trì chế độ ăn uống chừng mực.
Khi có dấu hiệu phù nề, cần uống nước nhiều để đào thải ra ngoài, kết hợp với chăm sóc da mỗi ngày.
Tình trạng nhiều người sau khi khỏi bệnh vẫn chịu các di chứng kéo dài.
Được các nhà khoa học trên thế giới gọi là hội chứng hậu Covid hoặc hội chứng Covid kéo dài.
Tình trạng này đã được ghi nhận nhiều tại các nước.
Song với các nhà khoa học, hội chứng hậu Covid vẫn còn là hiện tượng khó lý giải nhất của đại dịch.
Theo một nghiên cứu của Anh đăng trên tạp chí Y khoa.
Trung bình mỗi bệnh nhân COVID-19 gặp 56 triệu chứng khác nhau.
Tổng cộng 203 loại di chứng ảnh hưởng đến 10 cơ quan của cơ thể.
1/3 số đó sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến người bệnh trong ít nhất 6 tháng kể từ khi khỏi COVID-19.
Các triệu chứng phổ biến nhất là mệt mỏi, kiệt sức và sương mù não.
Những tình trạng khác bao gồm ảo giác, run rẩy, ngứa da, chu kỳ kinh nguyệt bất thường.
Rối loạn chức năng tình dục, các vấn đề tim mạch và bàng quang.
Bệnh zona, mất trí nhớ, mờ mắt, tiêu chảy và ù tai.
Tất cả bệnh nhân COVID-19 cấp tính đều có thể mắc hội chứng hậu COVID.
Bao gồm người không có triệu chứng tới bệnh nhân nặng phải điều trị trong đơn vị chăm sóc tích cực.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm Việt Nam.
Giải thích, COVID-19 là một bệnh toàn thân, gồm nhiều mức độ nặng nhẹ khác nhau.
Bệnh nhân bị ảnh hưởng qua quá trình điều trị lâu.
Bao gồm ảnh hưởng tâm lý cộng với việc sử dụng thuốc.
Khiến các chức năng, cơ quan đều bị suy giảm, nhất là bệnh nhân bị nặng nằm hồi sức.
Ngoài ra, có hiện tượng cơ thể bệnh nhân sinh ra các kháng thể chống lại virus.
Điều này có thể khiến các bộ phận của cơ thể gây ra bệnh tự miễn.
Bệnh tự miễn là bệnh xảy ra do bộ máy miễn dịch mất khả năng phân biệt.
Các kháng nguyên bên ngoài và tự kháng nguyên.
Một số trường hợp sốt kéo dài, viêm kéo dài có thể gây ra các bệnh lý khác nhau.
Như hội chứng thực bào tế bào tủy.
Các bác sĩ khuyến cáo người gặp các vấn đề liên quan triệu chứng hậu COVID-19.
Tùy từng trường hợp nên tham vấn bác sĩ để phân tích nguyên nhân các triệu chứng.
Từ đó có phương án điều trị phù hợp.
Bên cạnh di chứng COVID-19 trên da, người bệnh sau khi điều trị khỏi.
Sẽ phải đối mặt với nguy cơ hội chứng hậu Covid.
Người mắc COVID-19 sau khi điều trị khỏi sẽ phải đối mặt với nhiều di chứng.
Trong đó hội chứng hậu Covid với tỷ lệ mắc dao động từ 20.
Tình trạng này được công nhận như một hội chứng ảnh hưởng đa cơ quan.
Với các triệu chứng biểu hiện dai dẳng.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm Việt Nam.
Giải thích COVID-19 là một bệnh toàn thân, gồm nhiều mức độ nặng nhẹ khác nhau.
Bệnh nhân bị ảnh hưởng qua quá trình điều trị lâu.
Bao gồm ảnh hưởng tâm lý cộng với việc sử dụng thuốc.
Khiến các chức năng, cơ quan đều bị suy giảm, nhất là bệnh nhân bị nặng nằm hồi sức.
Ví dụ bệnh nhân bị tổn thương phổi lâu, phổi có thể bị xơ hóa.
Tuy không chết nhưng khi hồi phục lại vẫn còn tổn thương, xơ hóa.
Tình trạng này sẽ ảnh hưởng đến các triệu chứng hô hấp lâu hơn.
Phải mất một thời gian sau để hồi phục dần.
Thứ hai, trong COVID-19 có tỷ lệ nhất định hiện tượng cơ thể bệnh nhân.
Sinh ra các kháng thể chống lại virus.
Điều này có thể khiến các bộ phận của cơ thể gây ra bệnh tự miễn.
Ngoài ra, một số trường hợp sốt kéo dài, viêm kéo dài.
Có thể gây ra các bệnh lý khác nhau như hội chứng thực bào tế bào tủy.
Theo Janet Dia, trưởng nhóm chăm sóc lâm sàng trong chương trình khẩn cấp của WHO.
Người đứng đầu công tác xử lý COVID-19 kéo dài, hơn 200 triệu chứng khác nhau đã được ghi nhận.
Trong đó tiêu biểu là tức ngực, mẩn ngứa và phát ban.
Một số người có triệu chứng kể từ giai đoạn cấp tính.
Có người tiến triển tốt, sau đó bệnh tái phát, tình trạng thỉnh thoảng xuất hiện rồi biến mất.
Số khác biểu hiện triệu chứng sau giai đoạn cấp tính khi đã khỏi hẳn.
Các chuyên gia đã nghiên cứu những bệnh nhân đầu tiên tại Trung Quốc ghi nhận vào tháng 12 năm 2019.
Bà Zanidia cho biết một số người phát hiện hội chứng hậu COVID trong 3 tháng, số khác là 6 tháng.
WHO khuyến nghị những người còn chịu di chứng COVID dù đã hồi phục sau giai đoạn cấp tính nên tìm sự hỗ trợ từ bác sĩ.
Bác sĩ Hà khuyến cáo người gặp các vấn đề liên quan đến hội chứng hậu Covid.
Tùy từng trường hợp.
Nên tham vấn bác sĩ để phân tích nguyên nhân như thế nào, các trường hợp triệu chứng ra sao mới có phương án điều trị phù hợp.
Về cơ chế gây bệnh.
Theo các chuyên gia giả thuyết ba cơ chế gây ra tình trạng này.
Thứ nhất, do virus xâm nhập trực tiếp vào tế bào cơ thể trong đợt bệnh cấp tính, gây phá hủy tế bào và để lại những tổn thương vĩnh viễn ở nhiều cấu trúc cơ quan.
Thứ hai, do đáp ứng viêm quá mức dẫn đến sự tăng cao nồng độ các chất gây viêm trong máu.
Và các mô cơ thể, gây nên tình trạng viêm mạn tính nhiều cơ quan và đáp ứng miễn dịch có phần sai lệch của cơ thể, dẫn đến sự hình thành các tự kháng thể kháng lại chính tế bào cơ thể người, từ đó làm rối loạn chức năng nhiều cơ quan.
Thứ ba, tình trạng bệnh lý nặng trong đợt cấp như suy hô hấp, tụt huyết áp, tình trạng tắc mạch, giảm oxy mô dẫn đến những tổn thương tế bào khó hồi phục ở nhiều cơ quan.
Ngoài ra, các yếu tố tâm lý xã hội tiêu cực từ đại dịch, mắc bệnh, mất người thân, cách ly xã hội, cô lập, nỗi lo về tài chính, thất nghiệp cũng gây ra các triệu chứng tâm lý kéo dài sau Covid.
Hội chứng hậu Covid có nguy hiểm?
Giống COVID-19 cấp tính, COVID kéo dài cũng biểu hiện đa cơ quan với nhiều mức độ khác nhau.
Từ rất nhẹ như rụng tóc, mệt mỏi đến những tình trạng bệnh lý nặng hơn như xơ phổi dạng tổ ong, di chứng đột quỵ não, di chứng nhồi máu cơ tim.
Hay suy thận giai đoạn cuối.
Bệnh kéo dài trong bao lâu.
Nhiều triệu chứng có thể tự giới hạn hay có thể kiểm soát với những phương pháp điều trị tiêu chuẩn và chỉ tồn tại trong 2 đến 6 tháng như đau đầu, đau cơ khớp.
Song cũng có những di chứng tồn tại vĩnh viễn như di chứng đột quỵ hay di chứng nhồi máu cơ tim.
Điều trị hội chứng COVID kéo dài đòi hỏi kiến thức chuyên sâu về hậu COVID cũng như cần kế hoạch chặt chẽ, lâu dài và sự kết hợp của nhiều chuyên khoa.
Hiện Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều cơ sở tại các bệnh viện chuyên trị bệnh lý COVID kéo dài kết hợp tập vật lý trị liệu.
Phòng ngừa hội chứng hậu COVID có thể xảy ra ở mọi bệnh nhân COVID-19 từ nhẹ đến nặng, với biểu hiện lâm sàng đa dạng, đôi khi chỉ là bất thường trên các cận lâm sàng mà không có triệu chứng.
Tất cả bệnh nhân hồi phục cần được theo dõi, tầm soát các rối loạn có thể có, từ đó.